Hôm nay ngày 5 tháng 8, các trường đại học, học viện trên cả nước sẽ công bố điểm chuẩn vào các ngành.
Theo đó, sau khi kết thúc đợt thay đổi đăng ký nguyện vọng xét tuyển của thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tập hợp danh sách, số lượng nguyện vọng của thí sinh và gửi cho các trường thống kê.
Từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 8, nhóm xét tuyển đại học phía Bắc, phía Nam và các trường đại học.
Học viện có thể lấy dữ liệu từ bộ gửi về để tổng hợp sàng lọc thí sinh ảo.
Sớm nhất là sau 17 giờ chiều ngày năm tháng 8 và ngày sáu tháng 8.
Thí sinh cả nước có thể biết được điểm chuẩn vào từng ngành học của các trường đại học.
Các trường đại học thành viên của nhóm tự chủ, tự chịu trách nhiệm việc tuyển sinh.
Bao gồm xác định tỷ lệ trúng tuyển, xác định điểm chuẩn trúng tuyển của các ngành, nhóm ngành, chương trình.
Trên website của từng trường cũng sẽ công bố điểm chuẩn của các ngành.
Nên thí sinh có thể dễ dàng tìm kiếm để biết được có trúng tuyển hay không.